Các giấy tờ tùy thân cũng như rút ngắn được thời gian kiểm tra giám định, thanh toán các chi phí theo phương thức thủ công như hiện nay.
Hơn thế nữa, thẻ có tính năng tích hợp, liên kết, lưu giữ thông tin.
Nhờ vậy mà thuận lợi hơn cho quá trình theo dõi và điều trị của người bệnh khi toàn bộ lịch sử khám chữa bệnh được lưu lại trên thẻ.
Chúng ta phải phấn đấu để sau này tất cả những người tham gia bảo hiểm xã hội đều có tài khoản cá nhân, đều có thẻ, đều có cái số an sinh xã hội.
hãy nói cách khác là số an sinh xã hội
Thẻ bảo hiểm xã hội. Chắc chắn sau 2020, đây là câu chuyện bình thường của những người tham gia bảo hiểm xã hội.
Người ta hoàn toàn có thể nhận biết được là mình đã đóng được bao nhiêu, thời gian như thế nào và công khai minh bạch.
Việc cấp mã số bảo hiểm xã hội mới duy nhất cho người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế có tác dụng tạo ra một bộ cơ sở dữ liệu tập trung toàn quốc.
Thống nhất quản lý quá trình đóng hưởng của từng người tham gia, cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh.
Giải quyết chế độ chính sách cho người tham gia bảo hiểm trên phạm vi toàn quốc, tiết kiệm chi phí đổi thẻ cấp thẻ mới.
Đặc biệt, người dân khi đi khám chữa bệnh cũng không phải lo lắng việc quên mất thẻ bảo hiểm y tế mà chỉ cần nhớ được mã số thẻ bảo hiểm y tế của mình.
Cùng với giấy tờ tùy thân vẫn được giải quyết quyền lợi khám chữa bệnh.